Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Thọ, từ cuối tháng 11 năm 2018 đến nay.
Dịch lở mồm long móng đã xảy ra tại 18 xã, phường thuộc 5 huyện, thành phố là Phù Ninh, Thanh Ba.
Đoan Hùng, Hạ Hòa và Việt Trì với tổng số 945 con lợn mắc bệnh và chết, 392 con đã khỏi bệnh.
Còn 304 con đang được điều trị tích cực. Chi cục Chăn nuôi và Thú y đã cấp 572 lít hóa chất khử trùng.
Cho các địa phương chỉ đạo thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các huyện thành thị cần tiếp tục đẩy mạnh thông tin, tuyên truyền về nguy cơ lây lan.
Các biện pháp phòng chống dịch, vận động người dân không giết mổ, bán chạy gia súc.
Đến thời điểm hiện tại số ổ dịch đã giảm, có 5 xã phường trải qua 21 ngày không phát sinh lợn mắc bệnh mới.